Ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất đang là hướng đi tất yếu của nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Nền nông nghiệp ứng dụng các công nghệ của cuộc cách mạng 4.0 nhằm nâng cao năng suất.
Cung cấp các sản phẩm an toàn cho sức khỏe của người tiêu dùng.
Đang là hướng đi mới giúp ngành nông nghiệp nâng cao giá trị sản phẩm một cách bền vững.
Nắm bắt xu thế này, công ty cổ phần VNPT Technology đã cho ra mắt giải pháp nông nghiệp thông minh OneFarm.
Đây là hệ thống nhà lưới One Farm rộng gần 2.000 m2 tại khu công nghệ cao Hòa Lạc của VNPT Technology.
Khác với những nông trại truyền thống, nơi đây trải dài một màu xanh bắt mắt nhưng lại rất ít bóng người.
Nhiều khâu chăm sóc từ sinh trưởng đến phát triển của cây mà con người phải làm thủ công đều được tự động hóa hoàn toàn bằng các công nghệ 4.
Tại One Farm, dữ liệu cây trồng được các cảm biến thu nhập đưa về bộ xử lý tập trung.
Với công nghệ xử lý tại biên, trí tuệ nhân tạo có thể phân tích và đưa ra.
Các lệnh điều khiển tại chỗ mà không cần nhờ hệ thống máy chủ phân tích.
Qua đó giúp giảm bớt nhân công, thời gian, chi phí trong quá trình sản xuất, sản lượng và chất lượng đảm bảo theo yêu cầu của thị trường.
Hiện tại, giải pháp nông nghiệp thông minh của VNPT Technology cũng đã được áp dụng trên nhiều tỉnh thành như Bắc Ninh, Ninh Bình, Phú Yên.